Vào khoảng 2 giờ 55 phút rạng sáng nay tại khu vực đường tránh Vũng Đục, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một chiếc xe ô tô nhãn hiệu Porsche đã bất ngờ mất lái, tông sập cổng của một nhà dân.
Theo clip, chiếc xe ô tô 4 chỗ chạy trên đường tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh với tốc độ khá nhanh.
Khi tới ngã ba đường, chiếc xe này không rẽ trái hay rẽ phải mà phi thẳng vào cổng nhà dân ven đường.
Gần một phút sau vụ va chạm, một người đàn ông ngồi trong xe đã ra mở được cửa ra ngoài.
Do vụ tai nạn xảy ra vào ban đêm nên không có nhiều phương tiện và người tham gia giao thông.
Theo các nhân chứng, vụ tai nạn đã khiến cho người phụ nữ ngồi ở ghế phụ bị thương nhẹ.
Phần đầu chiếc xe Porsche đã bị hư hỏng nặng cùng với cổng nhà dân bị vỡ, gạch vụn bắn khắp nơi.